Tại Hà Nội, Hội thảo khoa học 70 năm tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh và lễ trao giải cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo năm 2019 đã được tổ chức.
Tham dự hội thảo có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ.
Mươi năm trước, vào ngày 15 tháng 10 năm 1949, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đăng tác phẩm Dân vận trên báo Sự thật với bút danh XYZ với bốn nội dung chính.
Nước ta là nước dân chủ, dân vận là gì, ai phụ trách dân vận, dân vận phải thế nào. Từ đó cho đến nay, tác phẩm trở thành ánh sáng soi đường cho công tác dân vận của Đảng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm sáng tỏ thêm những vấn đề về vai trò, sức mạnh của nhân dân và tư tưởng lấy dân làm gốc trong tác phẩm.
Về tư tưởng, phương pháp, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với công tác dân vận và tính thời sự của tác phẩm đối với công cuộc đổi mới hôm nay.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định, tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh là cương lĩnh dân vận của Đảng.
Thể hiện tư tưởng tin dân, trọng dân, coi trọng sức mạnh của nhân dân trong sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và yêu cầu hội thảo tập trung làm sâu sắc thêm giá trị tư tưởng, lý luận và thực tiễn trong tác phẩm dân vận qua các giai đoạn cách mạng, nhất là trong giai đoạn hiện nay.
Hội thảo được tổ chức trực tuyến tới các địa phương trong cả nước.
Tại hội thảo, Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp trao giải cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo năm 2019 cho 50 tác giả có tác phẩm lọt vào vòng chung khảo.